Còn tại tỉnh Tây Ninh, mua vàng giả rồi mang đi thế chấp lấy tiền.
Đối tượng Nguyễn Thị Thúy Hà trú tại huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị công an huyện Gò Dầu tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 10 tháng 9, Hà đặt mua trên mạng một sợi dây chuyền vàng giả với giá 199.000 đồng.
Ngày 20 tháng 9, đối tượng mang sợi dây vàng giả đến cửa hàng cầm đồ Nguyễn Minh.
Ở thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, nói với chủ cửa hàng sợi dây chuyền là vàng 24K và cầm với số tiền 3 triệu đồng. Sau khi đối.
Rời đi, chủ cửa hàng kiểm tra lại thì phát hiện sợi dây chuyền là vàng giả.
Thấy việc lừa đảo không bị phát hiện, ngày 3 tháng 10, đối tượng tiếp tục mang dây chuyền vàng giả.
Đến thế chấp tại cửa hàng cầm đồ này thì bị chủ cửa hàng báo công an huyện Gò Dầu bắt giữ.